Văn phòng Chính phủ vừa có báo cáo gửi các thành viên của Chính phủ về công tác chuẩn bị phục vụ kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14, dự kiến sẽ khai mạc ngày 20 tháng 5.
Theo đó, thì tính đến hết tháng 3, Chính phủ còn nợ đọng 17 nghị định quy định chi tiết thi hành các luật đã có hiệu lực.
Báo cáo cho thấy tính đến ngày 31 tháng 3, Chính phủ còn nợ đọng 17 nghị định quy định chi tiết thi hành các luật đã có hiệu lực.
Trong đó có 4 văn bản chưa trình, 13 văn bản đã trình nhưng chưa được ban hành. Bộ Công an là đơn vị có số văn bản nợ đọng nhiều nhất.
Trong số 4 văn bản chưa trình, Bộ Công an nợ 3 văn bản. Trong số 13 văn bản đã trình nhưng chưa được ban hành, Bộ Công an có tới 9 văn bản.
Với những văn bản đã trình, Văn phòng Chính phủ đề nghị các cơ quan chủ trì soạn thảo, phối hợp chặt chẽ với Văn phòng Chính phủ, tiếp thu ý kiến các cơ quan, chỉnh lý, hoàn thiện dự thảo văn bản, trình Thủ tướng ký ban hành trước ngày 15 tháng 4.
Đối với 57 văn bản quy định chi tiết thi hành các luật, pháp lệnh có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7, yêu cầu các bộ, cơ quan khẩn trương hoàn thiện, trình Chính phủ 31 nghị định chậm nhất trước ngày 15 tháng 4 để hoàn thiện thủ tục, ban hành trước ngày 15 tháng 5.